Bằng biện pháp nghiệp vụ nắm tình hình, rạng sáng ngày 5 tháng 7, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau đã kết hợp với lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh nhà trọ Song Vinh thuộc xã Lý Văn Lâm và phát hiện nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện công an kiểm tra, các đối tượng đã tháo chạy vào các phòng khác nhau, tuy nhiên có 4 người đã bị tạm giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ hai đĩa nhựa còn dính chất bột màu trắng, một số túi ni lông thường được dùng để chứa ma túy tổng hợp, loa và đèn laser.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận thuê phòng để sử dụng ma túy.
Ngoài bốn đối tượng trên, có hai thanh niên khác trong phòng cạnh bên cũng được mời về cơ quan để kiểm tra.
Qua test nhanh, 5 trên 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.